Sản xuất mà người tiêu dùng có thể giám sát qua hệ thống camera như ở trong phóng sự vừa rồi mang lại. Chúng ta đang sống ở một cái thời kỳ mà nền nông nghiệp là sản xuất hàng hóa, và chúng ta như trên vừa đề cập đến là vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, đó là vấn đề nóng của hàng ngày trong mọi gia đình. Là nếu minh bạch được câu chuyện này thì rõ ràng người tiêu dùng hết sức yên tâm, và khi người ta yên tâm thì người ta có thể tin tưởng vào những cái sản phẩm người ta đã, đang và sẽ tiêu dùng. Tuy nhiên.
hoặc nói một cách khác là phải tạo ra những sản phẩm sạch
chúng ta đang chuyển từ một nền quản lý theo một sản phẩm
Là đặt trên hết. Hoặc nói một cách khác là phải tạo ra những cái sản phẩm sạch. Chúng ta đang chuyển từ một cái nền quản lý theo một cái sản phẩm đến một cái nền quản lý theo một cái chuỗi giá trị.
Và vì vậy là phải có thời gian và càng cần phải cái sự nỗ lực cao nhất.
Của các cơ quan quản lý nhà nước để thay đổi cả một cái tập quán sản xuất.
Và thay đổi cả cái tập quán tiêu dùng.
Vậy xin ông có thể cho biết được rằng là các cơ quan chức năng.
Chúng ta cần phải vào cuộc một cách quyết liệt hơn bằng những hình thức như thế nào?
Và với những tổ chức, những cá nhân và vi phạm những cái quy trình này.
Thì phải đưa ra những quyết định xử lý bằng những hình phạt.
Mà những hình phạt ở đây được công bố một cách công khai.
Trong đó có cả đến cái việc là xử phạt hành chính.
Thậm chí chấm dứt cái việc sản xuất.
Điều này có cần thiết hay không? Rất cần thiết.
Và cái này có thực hiện được hay không? Phải thực hiện.
Nếu không thực hiện được thì rõ ràng cái quá trình sản xuất của chúng ta.
Thay đổi từ nhận thức đến hành động sẽ không được cụ thể.
Và dẫn đến một câu chuyện sẽ không được minh bạch ngay từ ban đầu.
Hiện nay theo như tôi được biết thì việc truy xuất nguồn gốc.
Đều là do các doanh nghiệp của chúng ta tự nguyện.
Và chưa có một chế tài hay chưa có một sự.
Bắt buộc nào cả.
Vậy liệu rằng trong thời gian tới chúng ta có nên đưa cái điều kiện này?
Thành một điều kiện cần và đủ trong việc cung cấp sản phẩm ra thị trường hay không?
Đúng như vậy.
Trước một cái bối cảnh mà hiện nay người tiêu dùng chưa thực sự tin vào các cái sản phẩm.
Mà được bán trên thị trường.
Thì việc các cái doanh nghiệp minh bạch nguồn gốc sản xuất.
Của những cái sản phẩm đó là điều rất cần thiết.
Về mặt lâu dài, rõ ràng.
Câu chuyện minh bạch nguồn gốc sản xuất.
Thì đó là trách nhiệm của cả người sản xuất.
Và của cả các cơ quan quản lý chức năng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình.
Vệ sinh an toàn thực phẩm là vấn đề không mới.
Nhưng vẫn đang nhức nhối hiện nay.
Để giải quyết triệt đề vấn đề này.
Ngoài việc thắt chặt các hoạt động quản lý giám sát.
Cũng cần tuyên truyền kêu gọi trách nhiệm của các đơn vị sản xuất.
Và hơn hết, chính những người tiêu dùng.
Cũng cần phải thay đổi thói quen.
Nâng cao các yêu cầu về chất lượng.
Về truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Từ đó chính người tiêu dùng sẽ là những người sàng lọc.
Các đơn vị cung cấp không đạt tiêu chuẩn.
Không đáp ứng được yêu cầu.
Có như vậy vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mới được thực hiện từ gốc.
Tình trạng tràn lan thực phẩm bẩn trên thị trường.
Sẽ phần nào được giải quyết.